Hội nghị lần thứ tư Ban Chấp hành Trung ương Đảng khóa 12 đã chính thức khai mạc tại thủ đô Hà Nội.
Theo chương trình làm việc toàn khóa, hội nghị lần thứ tư Ban Chấp hành Trung ương Đảng khóa 12 sẽ nghiên cứu.
Thảo luận, cho ý kiến và quyết định về các nội dung bao gồm tình hình kinh tế xã hội năm hai nghìn.
Dự kiến kế hoạch phát triển kinh tế xã hội năm 2017, một số chủ trương chính sách lớn nhằm đổi mới mô hình tăng trưởng.
Nâng cao chất lượng tăng trưởng, năng suất lao động, sức cạnh tranh của nền kinh tế.
Thực hiện hiệu quả tiến trình hội nhập kinh tế quốc tế, giữ vững ổn định chính trị xã hội.
Trong bối cảnh nước ta tham gia các hiệp định thương mại tự do thế hệ mới, tăng cường xây dựng chỉnh đốn Đảng.
Ngăn chặn đẩy lùi sự suy thoái về tư tưởng chính trị, đạo đức lối sống.
Những biểu hiện tự diễn biến, tự chuyển hóa trong nội bộ và một số vấn đề quan trọng khác.
Những nội dung trình hội nghị trung ương lần này là những vấn đề rất quan trọng đối với việc thực hiện.
Thắng lợi nghị quyết Đại hội 12 của Đảng, bao gồm cả việc thực hiện nhiệm vụ trung tâm là phát triển kinh tế xã hội.
Và việc thực hiện nhiệm vụ then chốt là xây dựng chỉnh đốn Đảng.
Hội nghị sẽ bắt đầu từ hôm nay mùng 9 tháng 10 và dự kiến bế mạc vào ngày 15 tháng 10 năm 2015.